Tiên phong có nghĩa là đi trước, đi đầu.
Mà gương mẫu có nghĩa là làm mẫu, làm gương cho người khác noi theo.
Có phải không ạ?
Tiên phong cả về tư tưởng, sự hiểu biết và về hành động thực tế.
Ở những nơi nào khó khăn nhất, gian khổ nhất, hy sinh nhiều nhất.
Thì cần có sự có mặt của thanh niên.
Gương mẫu cả trong việc làm, trong đời sống thường ngày.
Từ phẩm chất đạo đức, lối sống, tác phong, cư xử vân vân đều phải gương mẫu.
Nếu làm khoa học, làm quản lý, làm lãnh đạo.
Thì phải lao tâm khổ tứ, ngày đêm suy nghĩ trăn trở.
Tìm mọi cách sáng tạo để thúc đẩy công việc.
Mà nếu là người lao động bình thường.
Thì hết lòng hết sức tận tụy.
Để đạt năng suất chất.
Lượng hiệu quả cao nhất.
Đóng góp được nhiều nhất.
Ai làm được điều đó.
Thì đều là vẻ vang.
Tổng Bí thư cũng nhắc nhở.
Đại hội thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần này.
Được tổ chức đúng vào dịp cả nước đang kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và 47 năm Bác Hồ đi vào cõi vĩnh hằng.
Riêng với đoàn thanh niên và nhiệm vụ của thanh niên.
Thì với muôn vàn tình thân yêu.
Bác cũng đã nhiều lần căn dặn.
Việc tuyên dương 445 thanh niên tiên tiến xuất sắc lần này.
Cũng như phong trào thi đua người tốt.
Việc tốt của đoàn.
Cần được nhân rộng, lan tỏa.
Để mọi người cùng học tập, cùng làm theo.
Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Luôn đặt niềm tin yêu vào Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và thế hệ trẻ Việt Nam.
Đồng thời cũng đòi hỏi kỳ vọng đoàn.
Phải làm tốt hơn nữa chức năng nhiệm vụ của mình.
Góp phần đào tạo lớp lớp thanh niên.
Trở thành những chiến sĩ tiên phong.
Mang lá cờ của Đảng và Bác Hồ.
Tới đích cuối cùng.
Tiếp theo chương trình là một số tin tức nổi bật đã diễn ra trong ngày.
Chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao đang thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh đoàn đại biểu cấp cao Mặt trận Lào xây dựng đất nước sang thăm và làm việc tại Việt Nam, chúc mừng thành công.
Đại hội đại biểu toàn quốc Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước lần thứ 10.
Và những thành tiệu to lớn quan trọng trên tất cả các lĩnh vực mà Đảng, Nhà nước, Mặt trận và nhân dân Lào anh em.
Đã đạt được trong sự nghiệp đổi mới, bảo vệ và xây dựng đất nước.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả chuyến thăm, làm việc của đoàn tại Việt Nam.
Và kết quả hợp tác giữa mặt trận hai nước trong việc xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân.
Góp phần quan trọng đưa mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào phát triển lên tầm cao mới.
Ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả và thiết thực.
Trước đó, tại cuộc hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và đoàn đại biểu cấp cao mặt trận Lào.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chào mừng đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản, Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước cùng đoàn đại biểu cấp cao đã sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc và nhân dân Việt Nam.
Rất vui mừng nhận thấy trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Sự điều hành đất nước của chính phủ và sự đoàn kết tập hợp, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân của mặt trận Lào.
Xây dựng đất nước, nhân dân Lào đã giành được những thành tựu to lớn.
Đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản cảm ơn sự đón tiếp nhiệt tình của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và cho biết ông rất tự hào về tình đoàn kết, hữu nghị đặc biệt và sự hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Tiếp tục được vun đắp, phát triển ngày càng đem lại hiệu quả thiết thực.
Trong đó có sự phối hợp và hợp tác chặt chẽ giữa mặt trận và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Sáng nay 29 tháng 8, lễ đón chính thức Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân sang thăm.
Theo lời mời của Tổng thống nước Cộng hòa Singapore.
Tony Tan Keng Yam đã được tổ chức trọng thể tại dinh Tổng thống Istana ở thủ đô Singapore.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là coi trọng.
Và không ngừng thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược với Singapore.
Ngày càng tin cậy, gần gũi, thực chất và hiệu quả.
Chủ tịch nước đánh giá cao việc Singapore luôn là đối tác thương mại.
Và đầu tư hàng đầu của Việt Nam trong nhiều năm qua.
Sau buổi hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội kiến với Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Hai nhà lãnh đạo đánh giá cao sự phát triển nhanh chóng và mạnh mẽ của hợp tác kinh tế.
Thương mại và đầu tư giữa hai nước, nhất trí thúc đẩy việc triển khai hiệu quả hiệp định khung.
Về kết nối Việt Nam Singapore với việc tổ chức kỳ họp lần thứ 12 trong năm 2015.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã tới dâng hoa.
Tại tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên Bảo tàng Văn minh châu Á.
Và dự lễ đặt tên hoa lan mang tên Chủ tịch nước và phu nhân.
Hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố và phát hành sách vàng sáng tạo Việt Nam 2019.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dự buổi lễ.
Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2016 gồm 71 công trình sáng tạo khoa học, công nghệ.
Được tuyển chọn và công bố từ 186.
Công trình được giới thiệu là sự kết hợp giữa tinh thần năng động sáng tạo.
Và ý chí vươn lên trong cuộc sống, giúp con người làm chủ hoàn cảnh, phát huy sáng kiến cá nhân.
Để đạt được những thành công như mong muốn, khẳng định sáng tạo luôn là phẩm chất của người Việt Nam.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh 71 công trình được công bố.
Trong sách vàng chính là sự tôn vinh cao quý dành cho mỗi tác giả.
Đánh giá cao việc công bố sách vàng là việc làm kịp thời và hết sức có ý nghĩa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị các bộ ngành và các địa phương.
Cần tiếp tục quan tâm khuyến khích việc tìm tòi, sáng tạo các công trình khoa học và công nghệ.
Sáng nay tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị Nguyễn Đức Chính.
Thay mặt Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Trị trao tặng bằng khen và phần thưởng 50 triệu đồng.
Cho xạ thủ Hoàng Xuân Vinh, người vừa giành được thành tích một huy chương vàng.
Và một huy chương bạc môn bắn súng tại Thế vận hội Olympic Rio 2016.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Trị mong muốn những người con quê hương Quảng Trị luôn phấn đấu rèn luyện.
Có nhiều đóng góp cho đất nước, cho quê hương, góp phần đưa Quảng Trị mảnh đất anh hùng.
Chịu nhiều đau thương mất mát trong chiến tranh, vươn lên phát triển.
Xứng đáng với sự hy sinh anh dũng của các thế hệ cha anh.
Nhân dịp này, với tư cách là người con quê hương Quảng Trị, xạ thủ Hoàng Xuân Vinh.
Đã trao 25 triệu đồng ủng hộ vào quỹ tiếp sức đến trường.
Tặng các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn vừa thi đậu vào các trường đại học.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 1 tháng 9, thành phố Hà Nội sẽ tổ chức thí điểm.
Các tuyến phố đi bộ xung quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
áp dụng từ mười chín h thứ sáu đến hai mươi bốn h chủ nhật hàng tuần
Đến 24 h Chủ nhật hàng tuần.
lực lượng cảnh sát xã hội hoàng xuân vinh đã tạo ra một trường đại học
Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội vừa công bố kế hoạch triển khai phương án.
Bảo đảm an toàn giao thông, bố trí các chốt trực, cấm phương tiện, phân luồng giao thông quanh khu vực này.
Theo đó, hơn 50 chốt với hàng trăm cảnh sát giao thông, cơ động, công an khu vực.
Sẽ được thiết lập quanh khu phố đi bộ từ ngày 1 tháng 9 để bảo đảm an toàn giao thông.
Trật tự công cộng và chống ủn tắc.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ phân làm 3 vòng kiểm soát.
Vòng 1 với 29 chốt, mỗi chốt gồm 3 cảnh sát giao thông phối hợp với cảnh sát bảo vệ.
Cảnh sát cơ động, công an phường, quận ở khu vực phía trong, giáp danh khu phố đi bộ.
Các chốt này thực hiện nhiệm vụ cấm toàn bộ phương tiện vào không gian đi bộ.
Vòng 2 với 19 chốt gồm 29 chiến sĩ.
Các chốt này phối hợp với vòng ngoài cùng lực lượng cảnh sát cơ động hướng dẫn các phương tiện.
Tham gia giao thông theo hướng phù hợp, chỉ dẫn các điểm trông giữ xe.
Vòng 3 gồm các chốt có nhiệm vụ hướng dẫn, phân luồng giao thông, hạn chế phương tiện vào khu vực vòng 2.
Và không gian đi bộ, hướng dẫn các phương tiện đi vòng tránh.
Tuyến này gồm 9 chốt 11 chiến sĩ.
Ngoài ra, lực lượng tuần tra kiểm soát gồm 20 chiến sĩ dùng xe máy chuyên dụng tuần tra trên 6 tuyến phố gần trung tâm.
Để tuyên truyền hướng dẫn các phương tiện từ xa phát hiện những hành vi vi phạm giao thông.
Xử lý những trường hợp cố tình chống đối, đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Đại tá Đào Vĩnh Thắng, trưởng phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội khẳng định.
Với những người chưa nắm được thông tin đi vào đường cấm thì lực lượng chức năng sẽ nhắc nhở, tuyên truyền.
Còn những người không nghe theo sự chỉ dẫn của cảnh sát sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
đại tá đào vĩnh thắng trường phòng cảnh sát giao thông công an tp hà nội khẳng định
Khai hệ thống tên lửa S-300 tới cơ sở hạt nhân Fordo.
Ấn Độ dỡ bỏ lệnh giới nghiêm tại Kashmir.
Thưa quý vị và các bạn, kênh truyền hình nhà nước Iran đưa tin.
Tehran đã triển khai một hệ thống tên lửa tầm xa do Nga chế tạo tới miền trung Iran.
Nhằm bảo vệ cơ sở hạt nhân Fordo.
Người đứng đầu lực lượng phòng không Iran, tướng Fazad Esmaili.
Nêu rõ việc bảo vệ các cơ sở hạt nhân là rất quan trọng trong tất cả các trường hợp.
Một đoạn video đã cho thấy một xe tải mang tên lửa S-300 ở Fordo.
Với các bệ phóng tên lửa hướng lên bầu trời bên cạnh vũ khí phản công khác.
Những hình ảnh này được phát sóng vài giờ sau khi lãnh đạo tinh thần tối cao của Iran.
Đại giáo chủ Ali Khamenei có bài phát biểu trước các chỉ huy lực lượng không quân.
Bài phát biểu đã nhấn mạnh rằng sức mạnh quân sự của Iran chỉ mang mục đích phòng thủ.
Rạng sáng nay theo giờ Bỉ, một số đối tượng đã lao ô tô vào rào chắn trước cửa.
Tòa nhà Viện Nghiên cứu Hình sự nằm ở phía bắc của thủ đô Bruxelles, Bỉ.
Và gây ra một vụ nổ lớn tại đây.
Rất may, vụ nổ xảy ra vào rạng sáng lúc vắng người nên không gây ra thương vong.
Một phần tòa nhà của Viện Nghiên cứu Hình sự bị phá hủy.
Truyền thông địa phương cho biết vụ nổ xảy ra khi hai kẻ tình nghi lái một xe ô tô lao vào tòa nhà.
Của Viện Nghiên cứu Hình sự Bruxelles, sau đó vứt một vật gây cháy vào chiếc xe.
Đây là một vụ nổ có sức công pha lớn khiến các tấm kính vỡ bắn xa hàng chục mét.
Khoảng 30 lính cứu hỏa đã có mặt tại hiện trường để dập tắt đám cháy.
Viện Nghiên cứu Hình sự Bruxelles là cơ quan có nhiệm vụ phân tích khoa học liên quan đến các trường hợp phạm tội.
Cơ quan này nằm trong hệ thống tư pháp liên bang của Bỉ.
Vụ nổ xảy ra trong bối cảnh Bỉ siết chặt an ninh đề phòng nguy cơ tấn công khủng bố.
Thưa quý vị và các bạn, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte khẳng định.
Sẽ chịu hoàn toàn trách nhiệm pháp lý về chiến dịch chống tội phạm ma túy do ông phát động.
Ông Duterte tuyên bố chiến dịch chống ma túy do ông phát động dẫn đến kết quả 1.800 người bị bắn chết.
Không thể bị coi là tội ác diệt chủng, đồng thời khẳng định sẵn sàng ngồi tù.
Để bảo vệ những người theo ông bảo vệ tính nghiêm minh của pháp luật.
Phát biểu được ông Duterte đưa ra sau khi hàng loạt quan chức Liên Hợp Quốc.
Trong đó có cả Tổng thư ký Ban Ki-moon, đã lên án cách tiếp cận của ông trong cuộc chiến chống ma túy.
Khi cho phép sát hại cả những kẻ buôn ma túy lẫn nghiện ma túy mà không xét xử.
Kể từ khi chiến dịch do Tổng thống Philippines phát động.
Ít nhất 1.779 nghi phạm ma túy đã thiệt mạng tại nước này.
Giới chức Ấn Độ đã dỡ bỏ lệnh giới nghiêm kéo dài 52 ngày qua tại khu vực Kashmir do Ấn Độ kiểm soát.
Lệnh giới nghiêm được dỡ bỏ tại phần lớn Kashmir, trừ huyện Pulwama.
Bất ổn và một số khu vực của thủ phủ mùa hè Srinagar.
Động thái diễn ra một ngày sau khi Thủ tướng Ấn Độ Narendra.
Modi kêu gọi người dân đoàn kết và cảm thông để mang lại hòa bình cho khu vực Kashmir.
Tuy nhiên, các hạn chế theo điều khoản 144 trong Bộ luật tố tụng hình sự của Ấn Độ.
Trong đó cấm tụ họp bất hợp pháp một nhóm gồm 10 người trở lên vẫn sẽ được duy trì tại khu vực.
Trước đó, Ấn Độ đã áp đặt lệnh giới nghiêm tại nhiều khu vực thuộc bang Kashmir kể từ ngày 9 tháng 7.
Sau khi biểu tình bạo loạn bùng phát sau cái chết của thủ lĩnh hàng đầu của nhóm phiến quân HM Burhan Muzaffar Wani.
Quý vị và các bạn thân mến.
Bộ trưởng Nội vụ Pháp cho biết nước này đã trục xuất 15 người nước ngoài sau khi có bằng chứng cho thấy.
Họ có thể đặt ra những đe dọa an ninh nghiêm trọng nếu tiếp tục ở lại trên đất Pháp.
Theo Bộ trưởng Nội vụ Pháp Cazeneuve, những người này bị trục xuất đầu năm đến nay.
Trong đó có 6 người bị trục xuất trong tháng 8 do kêu gọi hận thù và kích động khủng bố.
Ông cho biết thêm khoảng 20 nhà thờ Hồi giáo cũng bị đóng cửa trong những tháng gần đây.
Giới chức Pháp cho biết hơn 235 người đã bị giết trong những vụ tấn công khủng bố tại Pháp.
Mà nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS nhận là chủ mưu.
Theo các quan chức, hầu hết những người liên quan trong các hoạt động khủng bố tình nghi tại Pháp.
Đều đến từ các nước Algeria, Maroc và Tunisia.
Văn phòng Liên bang về người di cư và tị nạn của Đức BAMF thông báo.
Berlin dự tính có tối đa là 300.000 người xin tị nạn sẽ tới nước này trong năm nay.
Con số này chưa bằng 1/3 so với tổng số người của năm ngoái.
Nhà chức trách Đức hiện đang chuẩn bị cho việc tiếp nhận từ 250.000.
Đến 300.000 người tị nạn trong năm nay.
Đức có thể đảm bảo các dịch vụ tốt nhất cho tối đa 300.000 người.
Nhưng nếu con số nhiều hơn sẽ dẫn tới khủng hoảng.
Năm 2015, Đức đã đăng ký tiếp nhận khoảng 1,1 triệu người tị nạn.
Chính sách mở cửa đón người tị nạn của Thủ tướng Angela Merkel.
Đã vấp phải sự chỉ trích của dư luận trong nước và nhiều chính trị gia đối lập.
Hàng loạt vụ gây rối và tấn công khủng bố gần đây do các đối tượng người nhập cư gây ra tại Đức.
Đã khiến uy tín của bà Merkel sụt giảm.
Theo cuộc thăm dò dư luận gần đây tại Đức.
Tỷ lệ ủng hộ chính sách tị nạn của bà Merkel đã giảm xuống chỉ còn 34.
Vâng, những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.